Các cửa hàng kinh doanh vàng trong ngày cuối tuần 23 tháng 2 đã đồng loạt đẩy mạnh giá vàng.
Vượt xa mốc 46 triệu đồng một lượng, leo lên đỉnh cao nhất trong vòng 8 năm qua.
Tính chung cả tuần, giá vàng tăng khoảng 1,8 triệu đồng một lượng.
Tính đến cuối giờ chiều ngày 23 tháng 2, giá mua vào, bán ra đối với loại vàng miếng.
Do công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC niêm yết là ở mức 45,62 và 46,1 triệu đồng một lượng.
Tăng thêm 50.000 đồng một lượng so với chiều qua.
Giá bán ra đối với vàng nhẫn SJC loại 1 chỉ, 2 chỉ, 5 chỉ cao hơn 50.000 đồng một lượng.
Tương đương 46,15 triệu đồng một lượng.
Tính chung trong vòng một tuần qua, giá vàng miếng đã tăng tới 1,6 triệu đồng một lượng.
Tại một số tiệm vàng nhỏ lẻ, mức giá hiện xấp xỉ ở ngưỡng 2 triệu đồng một lượng.
Từ đầu năm đến nay, giá kim loại quý liên tục leo thang do các nhà đầu tư tìm kiếm vàng.
Như là kênh trú ẩn an toàn do diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.